So với tháng trước, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 8 nhóm hàng tăng.
Trong đó nhóm hàng hóa và dịch vụ có mức tăng cao nhất, tăng 0,5.
Đây là con số mà Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố.
Về chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2018.
Tổng cục Thống kê công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2018 giảm.
chín so với tháng trước, tăng 4,46 so với cùng kỳ năm trước.
Tăng 2,13% so với tháng 12 năm trước và CPI bình quân 7 tháng đầu năm 2018.
Tăng 3,45% so với cùng kỳ năm trước.
Có ba nhóm hàng giảm giá là thuốc và dịch vụ y tế giảm 5,85%.
Giao thông giảm 0,52%, bưu chính viễn thông giảm 0,05.
Tổng cục Thống kê cũng chỉ ra lạm phát cơ bản tháng 7 năm 2018.
Tăng 0,15% so với tháng trước, tăng 1,41% so với cùng kỳ.
7 tháng đầu năm 2018, tăng 1,36% so với cùng kỳ năm trước.